Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay ngày 9 tháng 4 tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự tọa đàm về cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Và quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc.
Tọa đàm về cải cách doanh nghiệp nhà nước và quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc.
Là không gian để hai nước tiếp tục trao đổi, thảo luận, đưa ra giải pháp ứng phó với những thách thức đang đặt ra.
Doanh nghiệp nhà nước là lực lượng quan trọng trong quá trình hiện đại hóa đất nước.
Theo đó, cần xây dựng doanh nghiệp đầu tàu, cởi mở, giàu sức sống, là trụ đỡ kinh tế quốc dân.
Góp phần ổn định xã hội, có khả năng đối phó với khủng hoảng.
Đại biểu hai nước đã trao đổi về kết quả, bài học về quản lý vốn và tài sản nhà nước tại Trung Quốc.
Bài học kinh nghiệm và những vấn đề đặt ra đối với việc cải cách doanh nghiệp nhà nước tại Việt Nam.
Và các nội dung lớn khác được quan tâm, cùng trao đổi thảo luận để phát huy hơn nữa vai trò và giá trị của doanh.
Nhà nước đối với nền kinh tế mỗi nước nói riêng, hợp tác kinh tế hai nước nói chung.